Trước tình hình ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng, Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét tận dụng quỹ nhà tái định cư.
Chưa sử dụng để làm khu cách ly tập trung.
Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho phép lãnh đạo thành phố Thủ Đức và các quận, huyện.
Có quyền áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng cho một phần hoặc là toàn địa bàn mình quản lý.
Trong trường hợp cần thiết.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm đánh giá hiện thành phố còn rất nhiều quỹ nhà tái định cư chưa sử dụng.
Nếu đưa vào tận dụng làm khu cách ly có thể đáp ứng được 5 người.
Qua rà soát, thành phố nhận thấy trong 14 khu cách ly hiện nay có một số khu chưa đảm bảo an toàn.
Phải tổ chức lại. Ngoài ra, thành phố yêu cầu không dùng trường học là khu cách ly do phòng thiếu nhà vệ sinh.
Và không đảm bảo an toàn cho người cách ly.
Sắp tới, tp hcm có quyết định thành lập ban quản lý các khu cách ly tập trung.
Bộ Tư lệnh thành phố là đơn vị chỉ huy, tiếp đến là lực lượng công an, y tế, tài nguyên môi trường.
Thông tin truyền thông và an toàn thực phẩm.
Cũng liên quan đến chính sách phòng chống dịch, lãnh đạo thành phố chỉ đạo các quận huyện có quyền áp dụng chỉ thị 16 của thủ tướng.
Cho một phần hoặc toàn địa bàn mình quản lý, trường hợp phát sinh các ổ dịch phức tạp.
Địa phương có thể xin ý kiến trước khi áp dụng chỉ thị 16 hoặc vừa làm vừa thông báo.
Để thường trực ban chỉ đạo thành phố nắm và chỉ đạo.
Báo cáo đến ngày 2 tháng 7, Sở Y tế tp hcm cho biết đã ghi nhận và điều trị hơn 4.300 bệnh nhân mắc covid mười chín.